Hoạt động thừa phát lại trên địa bàn thành phố Hà Nội thời gian qua đã thu được nhiều kết quả tích cực.
Song vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Đó là thông tin được Sở Tư pháp Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí.
Do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức vào chiều nay 11 tháng 10.
Theo báo cáo của Sở Tư pháp thành phố Hà Nội, từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 9 năm 2016.
Văn phòng thừa phát lại trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tống đạt hơn 34.700 văn bản của tòa án.
Và hơn 1.300 văn bản của cơ quan thi hành án với tổng chi phí thu được là hơn 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tổng số vi bằng đã lập khoảng 1.600 vi bằng với tổng doanh thu là hơn 7 tỷ 700 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo đánh giá hiện nay, hiểu biết của người dân về chế định thừa phát lại còn nhiều hạn chế.
Ngoài ra, công tác phối hợp giữa thừa phát lại và chính quyền cơ sở, cán bộ công chức còn gặp nhiều khó khăn.
Sở Tư pháp thành phố Hà Nội cho biết trong thời gian tới sẽ tăng cường công tác tuyên truyền về thừa phát lại.
Để chế định này đi vào cuộc sống như một loại hình dịch vụ pháp lý đáp ứng cho nhu cầu trong đời sống của nhân dân.